Một thanh niên với biệt danh trên mạng là Hoàng Tử Gió được phát hiện tử vong trong tư thế treo cổ.
Tại một căn hộ trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và hiện cơ quan công an huyện Gia Lâm đang phối hợp cùng với các đơn vị chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong.
Nam thanh niên tên Hoàng Đức Nhân, 29 tuổi, quê ở Quảng Ninh.
Nạn nhân được phát hiện tử vong vào lúc 19 h 30 phút tối qua ngày 5 tháng 10.
Tại một trung cư ở xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nạn nhân ở chung với hai nam thanh niên khác, căn hộ được người này thuê từ 4 đến 5 tháng trước đó với mục đích để kinh doanh.
Cơ quan chức năng đang lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 đối với nạn nhân, sau đó sẽ tiến hành các bước điều tra khác.